Bảy đối tượng, trong đó có 6 đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai đang bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang Trần Hoàng Hùng.
Hoàng Trần Hùng quê thành phố Hải Phòng đang thu tiền lãi của một người dân ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện Hùng cho người dân này vay 10 triệu đồng dưới hình thức trả gốc và lãi hàng ngày với lãi suất 40% một tháng.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm 6 đối tượng.
Cơ quan công an xác định các đối tượng này đều là mắt xích quan hệ với nhau trong hoạt động cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Biên Hòa, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Và các địa bàn giáp danh giữa Đồng Nai, Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh với lãi suất dao động từ trên 12,5% đến trên 60% một tháng. Khi người.
Dân chậm trả nợ, các đối tượng đã điện thoại, nhắn tin đe dọa và đến nhà để gây sức ép buộc người dân phải trả nợ.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 2 năm 2021 đến nay, các đối tượng nói trên đã cho khoảng 20 người dân vay tiền với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính khoảng 500 triệu đồng. Công an thành phố Biên Hòa đề nghị những ai đã vay tiền của các đối tượng trên hãy liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Để cung cấp thêm thông tin xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.